Còn có các cộng đồng thiểu số theo các tôn giáo khác như là đạo Hindu hay là đạo Cơ đốc.
Trong đó cộng đồng Cơ đốc giáo thường xuyên nhận được sự kỳ thị, phân biệt đối xử, tấn công bạo lực từ những phần tử Hồi giáo cực đoan.
Đáng nói là không ít những hành vi bạo lực lại được dựa trên một đạo luật trong luật pháp nước này, đó là luật chống phỉ báng Hồi giáo.
Đạo luật này cho phép bỏ tù hay thậm chí là xử tử những ai bị buộc tội bất kính với đạo Hồi.
Lò gạch này là nơi đã diễn ra một tội ác kinh khủng.
Năm 2014, một cặp vợ chồng Cơ đốc giáo bị tra tấn dã man và thiêu chết tại đây. Nguyên do vô cùng đơn giản.
Họ được cho là đã đốt vài trang kinh Koran, đồng nghĩa với tội phỉ báng đạo Hồi.
Tại Pakistan, bị gán cho tội danh này đồng nghĩa với án tử hình.
Họ làm việc ở đây giống như chúng tôi. Những gì xảy ra với họ thật bất công, chúng tôi buồn vì điều đó.
Nhưng cuộc điều tra sau đó phát hiện ra rằng.
Người đốt sách.
Là người cha đã qua đời của nạn nhân.
Hơn 100 người liên quan đến vụ sát hại dã man này đã bị bắt.
Nhưng mọi thứ đã quá muộn.
Một ai đó có thể vì động cơ tôn giáo hoặc cá nhân đã lợi dụng tôn giáo để kích động đám đông, gây nên những hành động bạo lực.
Những đứa con của cặp vợ chồng xấu số giờ chuyển về sống với bên ngoại ở Lahore, nhưng mối đe dọa vẫn là nỗi ám ảnh với gia đình nạn nhân.
kể từ năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Đã có hàng trăm người Cơ.
Giáo Pakistan bị kết tội phỉ báng đạo Hồi.
Nhiều người đã bị tử hình.
Hoặc bị những kẻ cực đoan ám sát.
Đáng chú ý là cộng đồng chỉ chiếm 1,6% dân số Pakistan.
Lại phải nhận tới 12% số cáo buộc phỉ báng đạo Hồi.
Đạo luật chống phỉ báng đạo Hồi đã bị không ít những kẻ cực đoan lợi dụng chống lại những người mà chúng cho là ngoại đạo hoặc là vì mục đích riêng.
Năm 2009, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Chị Asia Bibi.
Một phụ nữ Cơ đốc giáo đã bị kết án tử với cáo buộc phỉ báng.
Bé gái 14 tuổi bị thiểu năng.
Cũng bị cảnh sát bắt do cáo buộc của một giáo sĩ.
Cô bé sau đó đã được minh oan.
Thế nhưng để đảm bảo an toàn thì gia đình em đã phải chuyển tới Canada sinh sống.
Tuy nhiên, những trường hợp như Rimsa vẫn còn là may mắn.
Bởi cô bé đã thoát được mối đe dọa thường trực.
Còn với nhiều người Pakistan bị buộc tội oan khác.
Bản án trước pháp luật có thể đã được xóa bỏ.
Nhưng những ám ảnh sợ hãi sẽ theo đuổi họ suốt những quãng đời còn lại.
Chỉ vì tranh chấp hóa đơn tiền điện với hàng xóm.
Ông Shafik đã phải ngồi tù vì một tội danh ông không phạm phải.
Phỉ báng đạo Hồi.
3 năm sau khi bị kết tội, ông được minh oan.
Nhưng Safik vẫn phải trốn khỏi làng.
Một đám đông phẫn nộ suýt giết chết ông do sự kích động của một giáo sĩ.
Những người buộc tội tôi rất độc ác.
Họ căm ghét những ai họ cho là ngoại đạo.
Họ đòi tra tấn tôi đến chết và treo cổ.
Ông Safik và gia đình đã phải chuyển tới sống tại một khu lao động nghèo.
Bản án không còn, nhưng nỗi sợ hãi bị giết thì vẫn nguyên vẹn suốt hơn 10 năm qua.
Chúng tôi mắc kẹt trong nhà, không đi được đến đâu gặp ai.
Không có ai dám đến thăm chúng tôi.
Cuộc sống không khác gì bị cầm tù.
Chúng tôi nén nỗi đau và luôn lo sợ chuyện xấu sẽ xảy ra với mình. Dù.
Rất muốn, nhưng Shafik hiểu rằng.
Ông đã hết cơ hội quay về quê hương.

Anxiety will last.

Sẽ kéo dài cho tới khi tôi chết.
Cả làng đã biết tôi bị buộc tội.
Nếu họ nhận ra tôi và nhớ ra tôi từng bị buộc tội, tôi sẽ gặp nguy hiểm.
Bị kết án tù, tử hình hoặc bị sát hại tàn bạo.

Là những gì mà cộng đồng thiểu số Cơ đốc giáo Pakistan đang phải đối mặt.
Nhưng cho đến giờ, những gì đạt được là quá ít.
Ngày 2 tháng 3 năm 2011, ông Shahbaz Bhatti, Bộ trưởng phụ trách các vấn đề về sắc tộc thiểu số Pakistan.
Và là người ủng hộ sửa đổi luật chống phỉ báng, đã bị sát hại ngay tại thủ đô Islamabad.
Một quan chức cấp cao khác, thống đốc bang.

Cũng bị chính cận vệ của mình sát hại vì quan điểm phản đối án tử hình với tội danh phỉ báng.
Hung thủ sát hại ông Tashi bị bắt giữ và kết án tử hình hồi tháng 2 vừa qua.
Nhưng điều này lại khiến cộng đồng Hồi giáo phẫn nộ.
Hàng nghìn người xuống đường biểu tình ở nhiều thành phố lớn phản đối việc trừng trị kẻ thù ác.
Nhiều người công khai gọi tên sát nhân là anh hùng và đòi xử tử tất cả những ai bị kết tội phỉ báng.
Chính phủ Pakistan chịu sức ép cực lớn từ các cuộc biểu tình đường phố và các cuộc tấn công của các phần tử cực đoan.
Do đó rất khó có một sự thay đổi nào đáng kể.
Nhiều ý kiến cho rằng bất chấp kêu gọi cả trong và ngoài nước.
Việc thay đổi đạo luật hà khắc này ở Pakistan vẫn khó có thể thực hiện khi mà tư tưởng cực đoan vẫn rất nặng nề.
Hầu hết cử tri Pakistan là người Hồi giáo.
Dĩ nhiên họ sẽ không cho phép thay đổi.
Đạo luật họ cho là thiêng liêng này.
Trong những năm gần đây, nhiều tòa án tại Pakistan đang dần có quan điểm ôn hòa hơn về những vụ liên quan đến tội phỉ báng.
Và đưa ra những cảnh báo nghiêm khắc cho tội vu cáo. Nhiều biện pháp để bảo vệ những nhóm thiểu số đã được thực hiện.
Nhưng những người Cơ đốc giáo như vậy là quá ít để họ thoát khỏi nỗi sợ hãi hàng ngày.
Kính thưa quý vị, cách đây đúng 104 năm, vào ngày 27 tháng 3 năm 1900.
Thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã tặng thủ đô Washington của Mỹ 3.000 cây hoa anh đào như là một cử chỉ của tình hữu nghị và thiện chí.
Và 4 năm sau đó, khi những cây hoa anh đào nở hoa, vẻ đẹp của chúng khiến người Mỹ xiêu lòng.
Từ đó tới nay, mùa hoa anh đào luôn trở thành lễ hội hàng năm tại Washington DC.
Và những ngày này, hoa anh đào Yoshino đang nở rộ ở trung tâm thủ đô Washington.
Đang thu hút trên 1 triệu du khách đến với hội hoa anh đào, vừa ngắm hoa anh đào rực rỡ.
Vừa tham gia nhiều hoạt động lễ hội mùa xuân.
Những nữ sinh trung học này đang chiêm ngưỡng hoa anh đào lần đầu tiên trong cuộc đời họ.
Một trong số họ, cô Tongerhan, mặc dù ở ngay Maryland, rất gần Washington.
Nhưng chưa từng nhìn thấy cây anh đào do mẹ của cô bị dị ứng phấn hoa.
Em xem những tấm hình về hoa anh đào và cứ hình dung là chúng bồng bềnh như những đám mây.
Những cô bé này nằm trong số 1,5 triệu người từ nhiều nơi trên thế giới tới Washington DC vào dịp này.
Để xem loài hoa màu hồng trắng mỏng manh này.
Kể từ khi Nhật Bản tặng 3.000 cây anh đào cho nước Mỹ.
Một số cây đã chết đi và phải thay thế, nhưng vẫn còn nhiều cây tồn tại từ đó cho tới nay.
Góc đẹp nhất để ngắm hoa anh đào là từ hồ Tidal Basin và những khu lân cận.
Nơi trồng tới 1.700 cây hoa.
Phải chứng kiến tận mắt thì mới thấy nó đẹp thế nào.
Tùy theo thời tiết, hoa anh đào thường sẽ tàn sau một tuần, rụng xuống đất cho cây thay lá.
Và những người chậm chân sẽ phải chờ tới một năm.
Nữa mới được thưởng ngoạn quang cảnh tuyệt đẹp này.
Những hình ảnh về lễ hội hoa anh đào cũng đã kết thúc chương trình Từ Đâu Sang Tây ngày hôm nay.